Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Thường trực Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đã đi kiểm tra công tác ứng phó bão số 4 tại Nghệ An.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đã biểu dương tỉnh Nghệ An làm tốt công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 4, nhất là việc kêu gọi tàu thuyền vào bờ an toàn.
Các địa phương đã tổ chức chằng buộc gia cố nhà cửa, kho tàng cẩn thận, có phương án di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm.

như vậy về tổng thể có thể nói là quyến biển đến giờ vụ này là chủ đại ít đâm
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường lưu ý các địa phương phải tiếp tục tiến hành rà soát và có phương án di rời kịp thời số hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ bị sạt lở hay lũ ống lũ quét và thấp trũng có nguy cơ ngập lụt cao.
Tuyệt đối nghiêm cấm du khách không được ra tắm biển, có phương án thu hoạch và chủ động các biện pháp phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại cho hơn 15.000 ha nuôi trồng thủy sản.
Tổng ra soát số hồ đập thủy lợi, thủy điện để có phương án tích xả nước bảo đảm an toàn cũng như tích trữ nước.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4, tỉnh Nghệ An đã kịp thời ban hành các công điện chỉ đạo công tác ứng phó bão số 4 xuống các địa phương và ban ngành liên quan.
Các lực lượng vũ trang đã cử 8 đoàn công tác xuống cơ sở kiểm tra công tác chuẩn bị ứng phó với bão.
Đến chiều nay, gần 100% số tàu thuyền đánh cá Nghệ An và gần 2 vạn lao động trên biển đã vào bờ an toàn.
Phương án di rời hơn 4.000 hộ với hơn 17.877 người dân ra khỏi vùng nguy hiểm đã được các địa phương chuẩn bị sẵn sàng.
Các địa phương đang huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân chẳng chống nhà cửa, kho tàng, sơ tán người dân ở những nơi có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét.
Cũng như tập trung thu hoạch các diện tích lúa vùng thấp trũng đã chín, đạt 75% diện tích.